Để có thể thực hiện hiệu quả những biện pháp đòn bẩy, tăng năng suất lao động, cải thiện môi trường kinh doanh.
Giảm chi phí giao dịch cho nền kinh tế. Chính phủ sẽ kiên định giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Củng cố nền tảng kinh tế vĩ mô, phát huy dân chủ cho mọi người dân, đẩy mạnh công cuộc phòng chống tham nhũng.
Chống lợi ích nhóm, quyết tâm thực hiện thành công 17 mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Diễn đàn Phát triển Việt Nam năm 2019.
Diễn ra vào sáng nay với chủ đề Tăng năng suất, đòn bẩy của tăng trưởng bền vững.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ kết thúc năm 2015.
Tình hình chính trị xã hội Việt Nam giữ vững ổn định, tính tự chủ của nền kinh tế được thể hiện rõ nét hơn.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đạt được, nền kinh tế Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế yếu kém.
Chất lượng tăng trưởng cải thiện còn chậm, năng suất lao động chưa cao.
Tăng trưởng hiện nay ở Việt Nam vẫn chủ yếu theo chiều rộng.
Trên cơ sở gia tăng các yếu tố đầu vào như tăng cường bổ sung vốn và sử dụng nhiều lao động giản đơn.
Trong khi việc đổi mới công nghệ, hợp lý hóa sản xuất, cải tiến quản lý, nâng cao trình độ công nhân.
Gọi chung là các nhân tố tổng hợp TFP còn rất hạn chế.
Nhưng có thể nói đây cũng chính là một điểm nghẽn của phát triển bền vững của Việt Nam trong trung và dài hạn.
Do vậy, việc diễn đàn PDF 2017 lựa chọn chủ đề tăng năng suất, đòn bẩy cho sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Thể hiện sự đồng nhịp về tư duy, về quan điểm của chính phủ và các đối tác phát triển của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, việc nâng cao năng suất đang là một thách thức lớn đối với Việt Nam.
Trên thực tế, Việt Nam có nhiều tiềm năng và dư địa.
Cơ hội để gia tăng tốc độ tăng năng suất trước hết là phân bổ, sử dụng hiệu quả nguồn lực.
Chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu kinh tế, thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Áp dụng khoa học công nghệ để tăng năng suất của từng doanh nghiệp, từng nội ngành kinh tế.
Bên cạnh nỗ lực phát huy sức sáng tạo của chính mình.
Việt Nam rất cần sự hỗ trợ và tham vấn của các đối tác phát triển.
Của cộng đồng doanh nghiệp, các chuyên gia trong và ngoài nước để tìm ra các giải pháp.
Các chính sách phù hợp trong bối cảnh khoa học công nghệ tiến bộ vượt bậc.
Cách mạng công nghiệp 4.0 lan tỏa nhanh chóng.
Tiến trình mở cửa hội nhập quốc tế của Việt Nam ngày càng sâu rộng.
Thủ tướng nêu một số nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu để tiếp tục nâng cao năng suất.
Tạo đòn bẩy cho phát triển bền vững thời gian tới.
Trong đó để nâng cao năng suất vốn, hiệu quả sử dụng nguồn lực.
Việt Nam đang tiến hành cải cách mạnh mẽ hệ thống ngân hàng.
Các thị trường tài chính theo hướng tăng quy mô, tính minh bạch và cạnh tranh lành mạnh.
Một vấn đề lớn được chính phủ Việt Nam rất quan tâm thực hiện theo lộ trình.
Đó là cải cách tiền lương, tiền công theo nguyên tắc thị trường.
Phù hợp giữa tăng tiền lương và tăng năng suất lao động.
Tăng cường chăm lo đời sống vật chất, tinh thần của người lao động trong các doanh nghiệp.
Nhất là lao động trong các khu công nghiệp tập trung.
Bên cạnh đó, thực hiện tái cơ cấu kinh tế.
Chuyển dịch lao động từ lĩnh vực nông nghiệp năng suất còn thấp.
Chiếm trên 42% lực lượng lao động.
Sang khu vực công nghiệp, dịch vụ có năng suất cao hơn.
Nhằm nâng cao hơn, bền vững hơn năng suất tổng thể quốc gia.
Hướng tới một nền sản xuất đem lại giá trị nhiều hơn với nguồn lực ít hơn.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh nâng cao năng suất.
Các yếu tố tổng hợp TFP là nhiệm vụ đang được chính phủ quan tâm.
Tới việc tăng cường đầu tư cho khoa học, ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Tăng chi tiêu cho nghiên cứu và phát triển, đầu tư cho cơ sở hạ tầng.
Kết nối thông minh, thúc đẩy mạnh mẽ cải cách thể chế pháp luật.
Nâng cao năng lực quản trị nhà nước, cải thiện môi trường kinh doanh.
Giảm chi phí giao dịch cho nền kinh tế.